Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Thành Long, sinh năm 1978, cư trú ở tổ 10, ấp Bình An 2, xã An Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về tội sản xuất hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Ngày 2 tháng 7, Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang phát hiện Nguyễn Thành Long vận chuyển nhiều chai thuốc thực vật giả mang nhãn hiệu Philia 525SE và Anvin 5SC. Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng, tiếp tục phát hiện nhiều tang vật làm giả. Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Long khai nhận đã sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả khoảng gần một năm nay. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.